Quý vị thân mến, sau khi di chuyển một quãng đường dài đến Adiyaman của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đội cứu hộ quốc tế thuộc Bộ Công an Việt Nam đã bắt tay vào việc từ 7 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Và đến ngày hôm nay là ngày 13 tháng 2 thì mặc dù mới bước sang ngày thứ ba tham gia công tác cứu nạn cứu hộ tại thành phố Adiyaman.
Nhưng sự nhiệt tình và chuyên nghiệp của các thành viên đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã được các lực lượng cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ và quốc tế đánh giá cao.
Cho đến 9 giờ ngày 13 tháng 2 theo giờ Việt Nam, lực lượng cứu hộ của Việt Nam phối hợp với các đơn vị cứu hộ quốc tế.
Đã tìm kiếm và đưa ra khỏi hiện trường đống đổ nát hai thi thể.
Khối lượng bê tông lớn khiến lực lượng cứu hộ gặp khó khăn.
Tuy nhiên, đoàn cứu hộ đã có phương án phù hợp, cắt phá, chia nhỏ cấu kiện để loại bỏ, tạo lối tiếp cận người bị nạn.
Có những mảng bê tông rộng đến 30 mét vuông. Các thiết bị cơ giới như máy xúc không thể phá bỏ.
Trước đó, bằng sự chuyên nghiệp và tiến độ khẩn trương, đoàn cứu hộ Việt Nam đã phối hợp với quân đội Pakistan.
Phát hiện và cứu được một thiếu niên 14 tuổi còn sống sau 5 ngày bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Các phương tiện hiện đại mà đoàn cứu hộ Việt Nam đưa sang đang phát huy tác dụng rất tốt trong công tác tìm kiếm nạn nhân, đặc biệt là các thiết bị thủy lực.
Khoảng 16 h 30 phút giờ địa phương ngày 12 tháng 2 đã có một trận động đất 4,5 độ Richter tại Adiyaman.
Tối ngày 11 tháng 2, khoảng 11 giờ đêm cũng xảy ra dư chấn gây khó khăn cho công tác cứu nạn.
Kết thúc cái việc cứu nạn hộ này, hai lực lượng cứu nạn hộ của Việt Nam và của Pakistan đã ghi nhận cái sự nỗ lực cố gắng.
việt nam và của pakistan đã ghi nhận sự nỗ lực cố gắng của nhau
Việt Nam đã tạo ra những cái điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho các lực lượng cứu nạn hộ của các nước khác tiếp cận và để đưa được người bị nạn.